Chuyển sang các thông tin về phòng chống dịch Covid-19.
Sau 7 ngày triển khai chỉ thị 16 của chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Song dịch bệnh vẫn còn diễn biến khá là phức tạp khi mà số ca dương tính đang tiếp tục tăng.
Và trước tình trạng trên, thành phố sẽ triển khai những giải pháp gì để quyết dập dịch?
Cũng như là kịch bản nào sẽ diễn ra sau 7 ngày tới đây?
Chiều 16 tháng 7, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Phan Văn Mãi.
Đã chủ trì cuộc họp báo cáo sơ kết 7 ngày thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn thành phố.
Theo tinh thần của chỉ thị 16 của chính phủ.
Theo đó, sau một tuần triển khai, thành phố đánh giá việc thực hiện chỉ thị đã đạt hiệu quả tốt.
Nhận được sự đồng thuận của người dân.
Trong quá trình triển khai thì các lực lượng tuyến đầu đã không ngại gian khổ.
Đóng góp cho thành quả phòng chống dịch.
Đồng thời, lực lượng trí thức, chuyên gia, báo chí đã đóng góp cho thành phố nhiều ý kiến hay.
Để thành phố quyết tâm dập dịch trong 7 ngày tới đây.
Trong thời gian sắp tới.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố sẽ tập trung công tác giãn cách.
Chúng ta phải giãn cách, giãn cách và giãn cách triệt để nghiêm túc hơn nữa.
Thứ hai là sẽ tập trung cái hoạt động xét nghiệm tầm soát F0.
Để nhanh chóng tách F0 ra khỏi cộng đồng ở những cái vùng có nguy cơ.
Thứ ba là sẽ tập trung cho cái việc cách ly, thu dung điều trị F0.
Đặc biệt là chuẩn bị tất cả các nguồn lực tập trung cao hơn nữa cho việc điều trị.
Để làm sao giảm cái tỷ lệ tử vong.
Đối với các bệnh nhân, kế đến là chúng tôi sẽ triển khai cái kế hoạch tiêm vaccine.
Nhanh chóng triển khai tiêm vaccine một cách an toàn.
Với các đối tượng như nghị quyết 21 đã đề ra.
Trong đó thì có tập trung cho các đối tượng mà nguy cơ cao.
Thường xuyên tiếp xúc trực tiếp.
Di chuyển nhiều, các đối tượng là người lớn tuổi có bệnh nền.
Công tác chống dịch là việc làm khó khăn phức tạp.
Thành phố chưa khẳng định được lúc nào dịch được kiểm soát.
Do đó người dân cần chuẩn bị tâm lý sẵn sàng.
Đặc biệt phải chấp hành nghiêm chỉ thị 16.
Để triển khai các biện pháp đạt hiệu quả cao nhất.
Thành phố cũng kêu gọi người dân đồng tình với chính quyền thành phố.
Trong cuộc chiến với đại dịch này.
Với số liệu hiện có thì đến giờ này chúng ta chưa xác định được cái đỉnh dịch.
Cho nên là chúng ta cũng phải lương đến một cái khả năng.
Là chúng ta có thể sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 16.
Thêm một khoảng thời gian nữa.
Ca mắc trong cộng đồng phải giảm xuống.
Khu vực nguy cơ cao được thu hẹp lại.
Tình huống thứ hai là cái tỷ lệ mắc nó tăng dần.
Tình huống thứ ba đó là tăng đột biến và không kiểm soát được cái sự lây lan.
Thì đó là cái cách mà chúng tôi tiếp cận về ba tình huống.
Thì chúng tôi đã xây dựng các kế hoạch, chuẩn bị các kế hoạch cho cả ba tình huống này.
Hiện tại, lực lượng y tế đảm đương nhiệm vụ kéo dài.
Sắp tới, ca dương tính còn nhiều và chuyển nặng.
Đặt nhiệm vụ của đội ngũ y bác sĩ nặng nề hơn.
Do đó, việc điều trị các ca f sẽ được tính toán làm sao giảm tỷ lệ tử vong xuống mức thấp nhất.
Thành phố sẽ tổ chức việc điều trị theo tháp 4 tầng.
Tập trung các trường hợp có triệu chứng nền.
Bệnh nhân nặng, trường hợp còn lại thì chăm sóc tại các cơ sở thu dung hoặc chăm sóc tại nhà.
Phương án hai là nếu quá tải thì thành phố sẽ đề nghị lực lượng của Bộ Y tế và các địa phương hỗ trợ.